Thực hiện thành công sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Coi trọng công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng phải đi đôi với xây dựng củng cố hệ thống chính trị thực sự trong sạch vững mạnh, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng, bảo đảm tính lãnh đạo, tính giáo dục, tính chiến đấu, vai trò tiên phong gương mẫu trong sinh hoạt Đảng, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đã đạt được, năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của không ít tổ chức cơ sở Đảng còn yếu, thậm chí mất sức chiến đấu, chưa đủ sức phát hiện, giải quyết những vấn đề phức tạp xảy ra ở cơ sở, nhất là những nơi có tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội phức tạp.
Đề án xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên bởi vậy có ý nghĩa rất quan trọng, đặt ra yêu cầu kiện toàn, sắp xếp tổ chức của hệ thống chính trị cơ sở đồng bộ, thống nhất, xây dựng đội ngũ đảng viên có số lượng, chất lượng và cơ cấu hợp lý, có phẩm chất đạo đức, bản lĩnh chính trị vững vàng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trước tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Thưa ông, thực tiễn đang đặt ra những yêu cầu như thế nào đối với việc tiếp tục kiện toàn, đổi mới và hoàn thiện tổ chức của các loại hình tổ chức cơ sở Đảng hiện nay ạ?
Chúng ta biết rằng thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 thì toàn Đảng và có thể nói là tất cả các tổ chức trong hệ thống chính trị đều triển khai rất quyết liệt vấn đề kiện toàn, đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của cả hệ thống chính trị.
Thế như vậy là gì? Rõ ràng là sau khi sắp xếp về mặt chuyên môn, về mặt nhà nước thì một trong những vấn đề đặt ra hiện nay đó là phải kiện toàn tổ chức của các tổ chức cơ sở đảng cho nó đồng bộ, cho nó thống nhất, cho nó liên thông với cái việc đổi mới và kiện toàn sắp xếp tổ chức bộ máy.
Cho nên đây cũng là một cái nhiệm vụ mà tới đây chúng ta phải làm.
Ví dụ bây giờ sắp xếp lại tổ chức.
Hai ba tổ chức nó sắp xếp với nhau.
Vậy thì hai ba tổ chức đảng thì phải sắp xếp thế nào cho đồng bộ.
Chứ không thể có chuyện đó.
Và để từ trung ương địa phương chúng ta biết là vừa qua là có sự đổi mới rất nhiều, kiện toàn rất nhiều.
Mà nhiều người còn có nói là chúng ta tiến hành một cuộc cách mạng và tổ chức.
Vậy thì để bảo đảm cái sự lãnh đạo toàn diện của Đảng ở cơ sở thì dứt khoát một trong yêu cầu đặt ra là chúng ta phải tiếp tục đổi mới.
Tiếp tục kiện toàn, tiếp tục sắp xếp.
Các tổ chức cơ sở Đảng cho nó đồng bộ, cho nó thống nhất, cho nó liên thông và cho nó có thể nói là để phát huy vai trò lãnh đạo của Đảng ở cơ sở.
Để có thể có được sự đồng bộ như vậy thì khi mà góp ý vào đề án này có nhiều ý kiến cho rằng là bên cạnh việc hoàn thiện về mô hình tổ chức của các loại hình tổ chức cơ sở Đảng.
Thì cần phải có những cái chính sách đối với những cán bộ chuyên trách làm công tác này ở cơ sở.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Đâu sẽ là những khó khăn vướng mắc?
Và đâu sẽ là những giải pháp để thực.
Tôi cho rằng là cái ý kiến mà trong quá trình thảo luận nó cũng phản ánh một cái khía cạnh khá đúng.
Tất nhiên bây giờ đến chính chế độ chính sách đối với cán bộ làm công tác đảng này thì thực sự ra là cũng đã có rồi, có sớm rồi.
Thế nhưng mà đúng ra là bây giờ cái tổ chức đảng, cái cán bộ làm công tác đảng mà lại ở ngoài khu vực kinh tế nhà nước.
Thế nếu mà cái điều kiện làm.
Việc đã căng thẳng, đã khó khăn.
Rồi mà nếu mà lại cái đội ngũ cán bộ làm công tác đảng này nếu không có một cái chế độ chính sách gì.
Thì mà chỉ dựa bằng cái sự nhiệt tình, bằng cái sự đam mê thôi thì tôi nghĩ là chưa đủ.
Có lẽ cũng cần phải nghiên cứu để có chính sách phù hợp.
Có thể cũng không lớn lắm, nhưng mà cũng là một cái sự động viên, cũng một sự an ủi, cũng một sự khích lệ đối với cán bộ thêm tốt hơn.
Bởi vì muốn không muốn những người làm công tác xây dựng Đảng này.
Đòi hỏi rất phải tâm huyết, rất phải trách nhiệm, mà lại cũng là phải có nghề nữa chứ.
Đấy, chính vì thế cho nên là tôi nghĩ đấy cũng là một cái ý kiến mà chúng ta cần phải hết sức suy nghĩ.
Vâng, bên cạnh nhiệm vụ củng cố kiện toàn tổ chức của hệ thống chính trị cơ sở.
Đảng ta cũng xác định thường xuyên kết hợp giữa xây dựng cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh.
Với củng cố chấn chỉnh cơ sở Đảng yếu kém, coi trọng công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Phải đi đôi với xây dựng củng cố hệ thống chính trị thực sự trong sạch vững mạnh.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, đảm bảo tính lãnh đạo.
Tính giáo dục, tính chiến đấu, vai trò tiên phong gương mẫu.
Vậy cơ chế giám sát kỷ luật Đảng cần phải được đảm bảo như thế nào?
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những phân tích từ khách mời.
Quay trở lại với cuộc trò chuyện của chúng ta ngày hôm nay.
Thưa ông, rõ ràng là chúng ta đã có sự chỉ đạo xuyên suốt và thống nhất.
Tuy nhiên trên thực tế thì vẫn còn có những tổ chức cơ sở đảng.
Thực sự là vẫn còn yếu kém và vẫn còn những đảng viên là thoái hóa biến chất, có sự suy thoái.
Thế thì đối với những trường hợp như vậy thì theo ông, công tác kiểm tra giám sát.
Và thi hành kỷ luật Đảng sẽ cần phải được củng cố như thế nào ạ?
Một cái điều mà chúng ta có thể nói là cũng hết sức phải đau lòng là vừa qua có rất nhiều vụ việc.
Rất nhiều vụ án được điều tra rồi đưa ra xét xử, đưa công khai, đưa ra ánh sáng.
Thế thì cũng có những vụ việc.
Vừa mới nảy sinh. Nhưng mà phải nói rằng không ít việc nó đã xảy ra từ bao giờ rồi.
Nó xảy ra thậm chí hàng chục năm nay rồi.
Vậy thì vấn đề gì?
Là làm thế nào để khắc phục cái tình trạng này.
Chính là phải thông qua công tác kiểm tra giám sát một cách thường xuyên.
Kiểm tra định kỳ, kiểm tra đột xuất, kiểm tra ở cấp trên, tự kiểm tra ở cấp dưới.
Làm thế nào?
Kiểm tra giám sát là.
Có trọng tâm, trọng điểm, tập trung vào những cái lĩnh vực mà dễ phát sinh tiêu cực.
Rồi phải tập trung thường xuyên kiểm tra giám sát đối với người đứng đầu.
Để làm thế nào?
Để khắc phục được cái tình trạng nó cứ tồn đọng, tồn đọng.
Năm này một tí, sang năm một tí, nhiều năm nó cứ tồn đọng lại.
Thì từ những cái việc rất nhỏ nên nó trở thành những cái sai phạm lớn.
Nếu chúng ta phát hiện ngay, chúng ta xử lý kịp thời.
Mà nghiêm minh nữa thì chắc chắn lúc đó nó không đến mức độ mất mát nhiều cán bộ như vậy.
Cho nên có thể nói đây là một cái bài học kinh nghiệm rất đau xót mà chúng ta đã rút ra được điều đó.
Cho nên phải đổi mới công tác kiểm tra giám sát.
Phải thường xuyên hơn, hiệu quả hơn và quyết liệt hơn.
Để chúng ta khắc phục được những cái tình trạng để nó sai phạm nó quá lớn nó xảy ra.
Từ một cái que diêm thôi, chúng ta có thể thổi nhẹ một cái có thể tắt được.
Nhưng khi nó thành đám cháy.
Rồi, thành cháy cả một cái khu rừng rồi.
Lúc đó thì nước xa lại không cứu được lửa gần.
Nó nguy hiểm là thế.
Mà mất mát cán bộ.
Mà mất mát cán bộ là cái mất mát, cái thiệt thòi, cái đau đớn nhất.
Mà đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần nhấn mạnh điều này.
Rõ ràng là để có thể là xây dựng Đảng phát triển vững mạnh thì phải đi từ tổ chức cơ sở Đảng, tổ chức cơ sở Đảng tốt.
Từ gốc và cán bộ đảng viên tốt thì sẽ nâng cao được chất lượng của cơ sở đảng, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.